Bộ Ngoại giao Nga vào ngày hôm nay thông báo cấm nhiều quan chức và chính khách Anh nhập cảnh vào nước này.
Trong số các quan chức Anh này có Thủ tướng Boris Johnson, Ngoại trưởng Liz Truss, Bộ trưởng Quốc phòng Ben Wallace cùng với khoảng 10 người khác.
Tuyên bố của Bộ nêu rõ quyết định được đưa ra nhằm đáp trả việc Anh áp đặt các biện pháp trừng phạt giới chức Nga.
Hãng tin TASS của Nga dẫn tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ Anh đang cố tình làm leo thang tình hình xung quanh Ukraine.
Bằng cách cung cấp vũ khí sát thương và phối hợp với các nỗ lực tương tự của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Bộ trên cũng nhấn mạnh việc nhiều nước áp đặt các biện pháp trừng phạt quy mô lớn chống Nga là vô nghĩa và phản tác dụng.